Những nơi chịu ảnh hưởng trực tiếp của rãnh mây rông nên trời nhiều mây, có lúc có mưa và nền nhiệt cao nhất trong ngày giảm xuống chỉ còn khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trong khi ở khu vực Đông Băng và thủ đô Hà Nội chỉ chịu ảnh hưởng gián tiếp của rìa phía nam của rãnh mây rông nên trời nhiều mây hơn nhưng nắng thì vẫn còn mạnh.
Với nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay giảm đi từ 2 đến 3 độ, ở ngưỡng từ 35 đến 37 độ.
Nóng vẫn còn nhưng chỉ là oi nóng chứ không phải là cái nắng nóng gay gắt như những ngày vừa qua.
Đến tối và đêm nay, rãnh mây rông tiếp tục dịch chuyển sâu xuống phía nam.
Nó sẽ gây mưa rào và dông diện rộng cho toàn bộ khu vực miền Bắc, khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ sẽ có những điểm có mưa vừa, có nơi mưa to và dông mạnh.
Trong những ngày đầu tháng 7, rãnh mây rông còn kết hợp thêm với gió đông nam ẩm từ biển thổi vào.
Vì thế mà mưa vừa mưa to sẽ xảy ra hầu khắp Bắc Bộ.
Do vậy mà trong khoảng thời gian từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 7 trên các sông suối ở vùng núi phía Bắc.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 2 cho đến 4 mét.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, đặc biệt là đối với các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Bắc Kạn, Cao Bằng, Lạng Sơn và cả Quảng Ninh, ngập lụt vùng trũng thấp ở khu vực trên.
Rãnh mây rông ở phía Bắc không ảnh hưởng trực tiếp đến thời tiết của miền Trung.
Lúc này cả miền Trung trời đã có nắng từ sớm, nên nhiệt hầu khắp các tỉnh thành của miền Trung đều cao vượt trên 30 độ, cảm giác nóng đã và đang hiện hữu.
Trong ngày hôm nay, dưới tác động của vùng thấp nóng và gió phơn còn hoạt động mạnh, các tỉnh từ phía nam của Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế vẫn là những vùng nắng nóng gay gắt, nhiệt độ cao trong khoảng từ 38 đến 39 độ.
Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa, do ảnh hưởng của thấp nóng giảm nên nhiệt độ sẽ ở ngưỡng từ 35 đến 37 độ.
Sau những cơn mưa đêm, lúc này ở Nam Bộ và Tây Nguyên trời đã hết mưa.
Nhưng mây thì vẫn còn khá nhiều. Cả hai khu vực này trong hôm nay đều có tiết trời nắng gián đoạn.
Ở Nam Bộ chịu tác động sớm của gió mùa Tây Nam nên mưa sẽ xảy ra trước 13 giờ.
Còn đối với khu vực Tây Nguyên, ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam muộn nên mưa xảy ra sau 14 giờ chiều.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Trên biển, gió mùa Tây Nam tiếp tục là.
Hình thế gây thời tiết xấu ở nhiều vùng biển.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và cả Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn 4 đến 10 km.
Riêng vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau còn có gió mùa Tây Nam mạnh tới mức cấp 5.
Có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Trong khi đó, ngay cả khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa cũng đang có mưa rông.
Nên tầm nhìn xa ở khu vực này cũng bị giảm thấp xuống chỉ còn 4 đến 10 km.
Ngoài ra, theo dự báo thì khoảng đầu tháng 7 trên khu vực phía Bắc của Biển Đông.
Còn có khả năng xuất hiện vùng áp thấp, có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Vì thế mà tàu thuyền hoạt động trên khu vực này cần hết sức lưu ý.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về diễn biến của vùng áp thấp này trong các bản tin dự báo tiếp theo.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.